Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo, để thảo luận cho ý kiến đối với một số vụ án vụ việc.
Thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 17 đến nay và một số nội dung quan trọng khác.
Tại cuộc họp, Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất đánh giá, từ sau phiên họp 17 của Ban chỉ đạo đến nay.
Công tác phòng chống tham nhũng nói chung, công tác phát hiện xử lý các vụ việc, vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Chỉ đạo nói riêng tiếp tục được quan tâm đẩy mạnh, có những chuyển biến tích cực.
Nhiều vụ việc, vụ án đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp được phát hiện, xử lý nghiêm minh theo đúng kế hoạch của ban chỉ đạo.
Thường trực Ban chỉ đạo nhất trí phấn đấu đến hết năm 2020 kết thúc điều tra 5 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố một vụ án.
Xét xử sơ thẩm 6 vụ án, xét xử phúc thẩm 5 vụ án và kết thúc xác minh xử lý 12 vụ việc theo đúng kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Nhất trí với báo cáo và các ý kiến phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ quyết tâm thực hiện cho bằng được.
Theo đúng tiến độ các công việc đã đề ra. Vướng mắc chỗ nào?

Tổng Bí thư Chủ tịch nước nêu rõ những kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí đã góp phần vào thành tựu chung của đất nước.
Tạo không khí phấn khởi trong xã hội, tăng cường niềm tin trong nhân dân.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng nêu rõ quyết tâm thực hiện cho bằng được
Thế mấy trăm người, đến cả mấy bộ chính trị, mười mấy đồng chí ủy viên trung ương, bao nhiêu cán bộ cao cấp, rồi nói là trên nóng dưới lạnh.
Giờ dưới hình như nó đã bớt lạnh rồi. Những cái khâu yếu chứ người ta thu hồi tài sản khó. Bây giờ thu hồi được rồi, có trốn chạy đi được đâu. Từ thanh tra, kiểm tra, kiểm toán, kiểm sát, công an, quân đội, tòa án. Bây giờ là phối hợp cùng vào cuộc cả hết, rất là đồng lòng nhất trí. Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh đấu.
Tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực không chỉ trong lĩnh vực kinh tế mà còn trong lĩnh vực tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Đặc biệt là quan điểm tư tưởng chính trị, cần phải đẩy mạnh đấu tranh với sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng nêu rõ quyết tâm thực hiện cho bằng được
theo đúng tiến độ các công việc đã đẩy rõ quyết tâm thực hiện cho bằng được